Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 14 tháng 5 tại Hà Nội, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp lãnh đạo chủ chốt. Dự họp có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng. Sau khi nghe đồng chí Nguyễn Văn Nên thay mặt lãnh đạo 4 văn phòng gồm Văn phòng Trung ương Đảng, Quốc hội.
tránh văn phòng trung ương đảng
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng, đoàn thể, địa phương triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Xử lý kịp thời và hiệu quả những vấn đề đột xuất, phát sinh, bảo đảm tốt các công việc của Đảng, nhà nước.
Các hoạt động kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại, công tác chỉnh đốn, xây dựng Đảng.
Và đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tất cả những cái chương trình, kế hoạch, dự kiến công tác đã có, ta phải tiếp tục đẩy mạnh và bám cho sát.
Các đồng chí phụ trách các lĩnh vực, các ngành, ở đây các đồng chí chủ chốt chúng ta đều các lĩnh vực hết cả.
Thì luôn luôn thường xuyên kiểm tra, đôn đốc, yêu cầu thực hiện cho tốt.
Càng kết thúc sớm được những cái việc dở dang lâu nay ấy, thì người ta càng hoan nghênh.
Ví dụ như vừa rồi là cái quy hoạch báo chí công bố lên cái là tốt rồi.
Luật lao động đang lúc đầu cũng định chừng lại tí đúng không?
Ta quyết tâm ta làm.
Dám làm nữa. Bộ luật lao động đó.
Công bố công khai lên tự nhiên là rất là tốt.
Tức là nói một cách tổng quát, cái việc thứ nhất là rà lại tất cả chương trình kế hoạch mà trong báo cáo đây này.
Đã nêu này thì là chúng ta phải bám sát vào đây thực hiện cho nó tốt.
Còn về tình hình thì trên đã nói là tốt rồi thì không được chủ quan thỏa mãn.
Cái đó cứ luôn luôn dặn là không được chủ quan thỏa mãn.
Nhất là các bộ các ngành.
Thì chúng ta tập trung làm tốt cái đó.
Để làm sao từ giờ cho đến cuối năm tạo một cái bước chuyển đều trên các lĩnh vực.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị tất cả các chương trình kế hoạch đã đề ra.
Cần phải bám sát để kiểm tra, đôn đốc thực hiện, không được để chậm việc, sót việc, không được chủ quan, tự mãn.
Lần này cần phải quan tâm chỉ đạo nhiều hơn, sát hơn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Không để vì chuẩn bị đại hội mà sao nhãng các công việc thường xuyên, công việc phát triển kinh tế xã hội.
An ninh, quốc phòng, đối ngoại, xây dựng Đảng, chăm lo đời sống của nhân dân.
Ta phải quan tâm nhiều hơn đến Đại hội Đảng bộ các cấp và các tỉnh, đặc biệt là các tỉnh.
Kể cả xuống đến cơ sở, chứ mình không phải chỉ nhăm nhăm mà chuẩn bị cho tỉnh hay là chỉ có lo cho trung ương.
Cái này nó gắn liền với lại cái kế hoạch tiến hành đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trách nhiệm các địa phương cũng phải tham gia rất lớn vào cái đại hội.
Này nó thành công tốt đẹp, chứ ông không phải biết việc của ông ấy đâu.
Và trong chuẩn bị đại hội thì phải chú ý cả hai việc.
Một là các cái chương trình nghị sự, nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Thứ hai là nhân sự, không phải đại hội chỉ nhăm nhăm mà chuẩn bị nhân sự.
Cho nên là chuẩn bị đại hội các cấp là nó nhiều việc lắm chứ đừng nghĩ chỉ loanh quanh nhân sự.
Hay là tôi nói những vấn đề này cũng ở địa phương này.
Các thành phần kinh tế địa phương anh bây giờ ra sao?
Tư nhân phát triển đến đâu rồi? Quốc doanh phát triển đến đâu rồi?
Kinh tế nhà nước teo tóp đi hay là nở mạnh ra?
Tư nhân phát triển lên hay là teo tóp đi.
Kinh tế hỗn hợp thế nào, kinh tế nước ngoài đầu tư vào đây thế nào.
Thế thì từng địa phương anh phải nghĩ chỗ này chứ.
Từ chỗ đó anh kiến nghị với Trung ương, Trung ương tổng hợp tất cả những cái đó lại.
Mới trở thành một cái chung là của cả nước.
Sang kế hoạch 5 năm, 10 năm tới.
Tôi cho hay lắm. Tôi nghĩ mãi chỗ này.
Và các đồng chí đi địa phương cũng nên gợi ý anh em theo kiểu này.
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh phải nêu cao tinh thần đoàn kết từ trung ương đến địa phương.
Phải nêu rất cao cái tinh thần đoàn kết.
Thống nhất rất cao trong Đảng.
Tất cả các cấp các ngành.
Cái lớn nhất là lợi ích của đất nước.

Đoàn kết thống nhất cao với nhau.
Nhất là trên trung ương.
Mỗi người một cái thế mạnh tập hợp lại.
Thành một lãnh tụ tập thể.
Đoàn kết thống nhất.
Nhất trí cao.
Địa phương cũng phải thế.
Phải nhấn cái này trong tình hình hiện nay là rất cần thiết.
Đặc biệt chống cái chức, cái chạy chức chạy quyền này.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Văn phòng Trung ương Đảng chủ trì.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Để tham mưu, đề xuất bố trí các công việc của đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Bảo đảm các hoạt động của Đảng, nhà nước thông suốt, nhịp nhàng, hiệu quả cao.